các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trường, ảnh hưởng tiêu cực đến lợi ích, hoạt động bình thường của người dân, của nhà đầu tư cũng như là của doanh nghiệp. Vâng, trước đó thì Bộ Công an đã kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật về hành chính và hình sự.
Đối với những đối tượng có hành vi đưa tin thiếu kiểm chứng, ảnh hưởng tiêu cực đến các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Và ảnh hưởng đến sự phát triển của kinh tế xã hội, môi trường đầu tư kinh doanh.
Ngày 11 tháng 7, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Tiến hành xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng đối với ông Tô Vĩ Hoàn, sinh năm 1984, trú tại phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Về hành vi đưa thông tin thất thiệt liên quan đến tập đoàn Vingroup và yêu cầu gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Tiếp đó, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hà Nam đã làm việc với Nguyễn Kiên Quyết.
Trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam. Quyết là đối tượng đã có hành vi sử dụng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Đăng tài, bình luận thông tin thất thiệt, tạo tâm lý bất an về việc người dân đồng loạt rút tiền tại các ngân hàng.
Ngày 24 tháng 10, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết một số tài khoản mạng xã hội lan truyền hình ảnh giả mạo.
Một văn bản về việc Phòng An ninh Kinh tế tiến hành điều tra một số dự án trong quản lý đất đai.
Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định thông tin hình ảnh trên.
Là giả mạo, không chính xác.
Trước đó cùng ngày, tập đoàn đại diện của dự án trên cũng cho biết đây là thông tin hoàn toàn sai sự thật.
Và tập đoàn đang làm việc với các cơ quan chức năng để có những biện pháp xử lý xác đáng.
Việc lan truyền nội dung xuyên tạc trên gây tâm lý hoang mang trong cộng đồng xã hội, khách hàng và nhà đầu tư.
Vâng thưa quý vị, những tin đồn thất thiệt, những hệ lụy tổn thất là hiện thực.
Áp lực tin đồn và tâm lý đám đông đã khiến môi trường kinh doanh.
Trở nên bất an, các nhà đầu tư, đối tác, người dân thiếu lòng tin.
Vì vậy, bên cạnh việc phải xử lý nghiêm những đối tượng tung tin đồn thất thiệt.
Gây tác động tiêu cực đến an ninh kinh tế, tài chính tiền tệ.
Thì cần có những chính sách đảm bảo ổn định an ninh kinh tế.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ lý giải một phần nào nội dung này.
Cũng như là những phân tích của Đại tá Nguyễn Trường Thọ, Phó Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Đại tá Nguyễn Trường Thọ, Phó Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân.
Đã nhận lời tham dự chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Việc tung tin đồn thất thiệt làm ảnh hưởng đến môi trường đầu tư tài chính.
Thì không phải là vấn đề mới diễn ra.
Thế nhưng gần đây thì lại đang có xu hướng tăng lên.
Và có những diễn biến ngày càng phức tạp hơn.
Vậy thưa đồng chí, nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là gì ạ?
Đối tượng mà tung cái loại tin đồn này.
Là có nhiều đối tượng, diện đối tượng khác nhau.
Cũng có thể có những cái đối tượng là vì muốn câu like, câu view.
Để tăng cái lượng tương tác của cá nhân trên mạng.
Nhưng cũng có cái hiện tượng ở đâu đó.
Có cái biểu hiện của cạnh tranh không lành mạnh.
Cho nên là những cái thông tin thất thiệt với đối thủ cạnh tranh.
Nhưng đặc biệt.
Nghiêm trọng là có cái âm mưu ý đồ lợi dụng.
Để tung tin xấu độc hại, gây nhiễu loạn môi trường cạnh tranh.
Phá hoại kinh tế Việt Nam của các thế lực thù địch và phần tử xấu ở bên ngoài.
Vậy theo đồng chí thì chúng ta cần phải có những cái trang bị phòng ngừa như thế nào?
Để ứng phó kịp thời.
Trước hết đối với doanh nghiệp.
Thì vấn đề quan trọng nhất.
Đấy là phải xây dựng cho mình.
Nền tảng tài chính vững mạnh.
Để có thể đối phó với được những cú sốc của thị trường.
Thứ hai nữa là phải tuân thủ tốt.
Cái việc minh bạch hóa thông tin.
Thứ ba nữa là cần phải.
Có sẵn sàng những kịch bản.
Để ứng phó với các tình huống xấu xảy ra.
Đặc biệt là những tình huống xấu.
Có thể dẫn đến cái sự cố về truyền thông.
Ảnh hưởng đến uy tín.
Và thương hiệu của doanh nghiệp.
Về phía các cơ quan chức năng.
Thì cũng phải.
Tăng cường công tác quản lý.
Về thông tin tuyên truyền.
Định hướng thông tin.
Đặc biệt là những cái.
Tình huống mà thị trường có những cái biến động.
Bảo đảm an ninh kinh tế là bảo vệ an ninh quốc gia.
Và cùng với các biện pháp bảo vệ.
Của lực lượng công an.
Để xây dựng một môi trường đầu tư an ninh an toàn.
Theo đồng chí thì chúng ta cần phải có những cái giải pháp.
Mang tầm chiến lược cụ thể như thế nào trong thời gian tới?
Giải pháp căn cơ và lâu dài nhất.
Đây là chúng ta phải xây dựng một nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, phát triển ổn định, bền vững.
Tuân theo các quy luật khách quan của thị trường.
Luôn luôn coi trọng.
Thì việc giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát tốt lạm phát.
Bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Thứ hai là chúng ta phải xây dựng một cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Doanh nghiệp dân tộc phát triển lớn mạnh.
Và phát triển năng động sáng tạo.
Tham gia vào cái chuỗi giá trị sản xuất toàn cầu.
Và có những cái sáng tạo để đóng góp vào sự phát triển.
Cho đất nước.
Cũng như là sáng tạo vào sự phát triển của nhân loại.
An toàn lành mạnh về mặt tài chính.
Cho doanh nghiệp cũng giống như hệ thống tài chính quốc gia.
Cũng hết sức quan trọng.
Chúng ta cũng cần phải đặc biệt quan tâm.
Nâng cao đến cái năng lực tiếp nhận và xử lý thông tin.
Của chính cán bộ đảng viên.
Của nhân viên các cơ quan.
Từ lãnh đạo đến nhân viên các cơ quan doanh nghiệp.
Cho đến cả người dân trong tiếp nhận và xử lý các luồng thông tin.
Và một lần nữa.
Xin được cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham dự chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Bộ Công an khuyến nghị người dân.
Nhà đầu tư cần tỉnh táo và không bị tác động bởi các tin đồn thất thiệt.
Chưa được kiểm chứng.
Theo dõi sát các thông tin từ các nguồn chính thống.
và cảnh sát của nhà đầu tư
Những thông tin lợi dụng việc cơ quan chức năng xử lý một số doanh nhân.
Có hành vi vi phạm pháp luật vừa qua.
Để tung tin đồn thất thiệt.
Mục tiêu là để chống Đảng, nhà nước và gây thiệt hại cho các nhà đầu tư.
Vâng, và Bộ Công an cũng đang triển khai bài bản rất nhiều giải pháp.
Để hạn chế tình trạng tung tin đồn thất thiệt.
Làm ảnh hưởng tới môi trường đầu tư kinh doanh.
Và tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số chính sách đáng chú ý.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã ký quyết định số 19.
Quy định về chi phí quản lý bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bốn
Quyết định quy định mức chi tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Làm việc trong cơ quan bảo hiểm xã hội.
Bằng 1,8 lần mức lương đối với cán bộ, công chức, viên chức do nhà nước quy định.
Quyết định này có hiệu lực thi hành từ ngày 10 tháng 11 năm 2022.
Và được áp dụng cho các năm tài chính.
Từ năm 2022.
Đến hết năm 2024.
Theo thông tư số 60 của Bộ Tài chính có hiệu lực từ ngày 17 tháng 11.
Danh mục 11 lĩnh vực người có chức vụ quyền hạn không được thành lập.
Giữ chức danh, chức vụ quản lý, điều hành doanh nghiệp, hợp tác xã.
Thuộc lĩnh vực trước đây mình có trách nhiệm quản lý.
Sau khi thôi giữ chức vụ.
Đó là quản lý nhà nước về kế toán, kiểm toán.
Quản lý nhà nước về chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Quản lý nhà nước về bảo hiểm.
Quản lý nhà nước về hải quan.
Quản lý nhà nước về giá.
Quản lý nhà nước về thuế, phí, lệ phí.
Và các khoản thu khác của ngân sách nhà nước.
Quản lý nhà nước về tài chính doanh nghiệp.
Và quản lý vốn của nhà nước tại doanh nghiệp.
Quản lý nhà nước về dự trữ quốc gia.
Quản lý vay nợ, trả nợ trong nước.
ngoài nước của chính phủ.
Nợ công, nợ nước ngoài của quốc gia.
Và nguồn viện trợ quốc tế cho Việt Nam.
Và nguồn cho vay viện trợ của Việt Nam cho nước ngoài.
Quản lý nhà nước về ngân sách nhà nước.
Quản lý nhà nước về tài sản công.
Có hiệu lực từ ngày 22 tháng 11.
Thông tư 14 của Bộ Tài chính.
Sửa đổi bổ sung một số điều.
Về phương pháp xác định giá truyền tải điện.
Giá truyền tải điện được xác định hàng năm.
Trên cơ sở các khoản chi phí hợp lý, hợp lệ.
Cho hoạt động truyền tải điện của đơn vị truyền tải điện.
Với tỷ suất lợi nhuận trên vốn chủ sở hữu.
Được xác định theo phương án giá bán lẻ điện.
Đang áp dụng tại thời điểm tính giá truyền tải điện.
Hoặc quyết định của cơ quan có thẩm quyền.